kính chào quý vị đang theo dõi kinh tế phương nam
thưa quý vị theo sở du lịch tp hcm danh thu du lịch trong dịp nghỉ lễ ba mươi tháng bốn và một tháng năm

ước khoảng ba trăm hai mươi năm lượt tăng một sáu so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba

Thành phố Hồ Chí Minh thì doanh thu du lịch trong dịp nghỉ lễ 30 tháng.
Và 1 tháng 5 của ngành du lịch thành phố ước đạt 3.235 tỷ đồng, tăng 3,4% so với cùng kỳ năm 2023. Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay, lượng khách du lịch nội địa đến thành phố Hồ Chí Minh ước khoảng 325.000 lượt, tăng 1,6% so với cùng kỳ 2023. Khách quốc tế khoảng 54.000 lượt, tăng 12,5% so với cùng kỳ năm ngoái. Riêng lượng khách lưu trú tại các cơ sở lưu trú ở thành phố ước khoảng 200.000 lượt, tăng 11% so với cùng kỳ năm 2023 và công suất phòng ước đạt khoảng 75%, tăng 2,7%.
Bắt kịp xu hướng du lịch tại chỗ với những điểm đến, sản phẩm du lịch mới.
Các công ty lữ hành đã tiếp tục triển khai nhiều sản phẩm du lịch hấp dẫn, đa dạng, mới lạ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh gắn với sản phẩm du lịch đặc trưng của thành phố Thủ Đức.
Và 21 quận huyện.
Hoạt động kích cầu của các điểm du lịch, điểm tham quan tại thành phố khá sôi động.
Sở Du lịch tp hcm cũng đã hướng dẫn cho doanh nghiệp kinh doanh du lịch.
Thực hiện các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn cho khách du lịch, nâng cao chất lượng dịch vụ.
Sở Du lịch cũng phối hợp với các sở ngành thực hiện các giải pháp tạo hiệu ứng.
Cho các sản phẩm tại chương trình tham quan di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia.
Tại trụ sở Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Qua 2 ngày tổ chức 27 và 28 tháng 4, chương trình đã đón tiếp hơn 1.900 khách tham quan.
Trong nước và quốc tế.
Dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 vừa qua thì tỉnh Bến Tre đã đón hơn 107.000 lượt khách du lịch.
Tổng thu từ khách du lịch đạt trên 117 tỷ đồng.
Riêng tại khu du lịch biển Cồn Bửng, huyện Thạnh Phú, dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Hút khách du lịch với gần 20.000 lượt khách tham quan, vui chơi, tắm biển.
Chia sẻ của đại diện Trung tâm Văn hóa, Thể thao Truyền thanh và Du lịch huyện Thạnh Phú cho biết.
Dù thời tiết nắng nóng oi bức, nhưng biển thành phố mùa này trong xanh, thu hút khách du lịch tham quan tắm biển.
Đặc biệt, nơi đây có cánh đồng điện gió và điểm sinh thái gió nước là một trong những điểm nhấn mới lạ.
Thu hút du khách đến tham quan.
Từ khi có triển lãm trưng bày hình ảnh, hiện vật, đoàn tàu không số tại khu di tích lịch sử.
Đường Hồ Chí Minh trên biển đã thu hút càng nhiều lượt khách về đây tham quan tắm biển.
Kết hợp tìm hiểu di tích lịch sử đường Hồ Chí Minh trên biển và quần thể Lăng Ông, Miếu Bà tại đây.
Dịp lễ vừa qua, chợ quê xứ Dừa lần 2 năm 2024 do Ủy ban Nhân dân thành phố Bến Tre.
Phối hợp với Chi hội ẩm thực xứ Dừa diễn ra tại công viên Cái Cối, xã Mỹ Thạnh An.
Cũng thu hút nhiều người dân và du khách đến tham quan, trải nghiệm ẩm thực xứ dừa Bến Tre.
Tạo không gian để người dân, du khách có điểm vui chơi, giải trí và tham quan, thưởng thức ẩm thực xứ dừa.
Nắng nóng kéo dài khiến cho người dân cảm thấy mệt mỏi và uể oải.
Những ngày này thì một số địa điểm như là công viên, trung tâm thương mại.
Có hoạt động giải trí bên sông hoặc là những khu du lịch vui chơi giải trí có nhiều cây xanh thoáng mát.
Thu hút đông đảo người dân đến nhất là vào buổi chiều và cuối tuần.
Để tránh cái nắng oi ả, nhiều người đã tìm đến công viên để tìm kiếm sự mát mẻ.
Nằm giữa trung tâm Sài Gòn, công viên 30 tháng 4 là điểm dừng chân thư giãn của nhiều người.
Trong thời tiết nóng bức.
Người lao động tranh thủ buổi trưa ra công viên hóng mát dưới những tán cây cổ thụ.
Giúp giảm đi cái nóng gắt hiện tại.
Người dân có thể đi dạo hoặc đơn giản tìm chỗ nghỉ ngơi để tiếp tục làm việc.
Ngoài công viên 30 tháng 4, người dân thành phố Hồ Chí Minh còn tìm đến các công viên.
Có nhiều cây xanh bóng mát như Thảo Cầm Viên, công viên Gia Định, công viên Hoàng Văn Thụ.
Bên cạnh việc đến những công viên rộng rãi thoáng mát để giải nhiệt ngày nắng nóng.
Các quán cà phê, trung tâm thương mại thu hút nhiều lượt khách vào mùa nắng. Khi mà đến những cái tháng nắng nóng của thành phố Hồ Chí Minh á, thì là chúng em là sau khi mà học xong nè, hoặc là vào cuối tuần á, chúng em sẽ tìm đến những cái nơi nào mà có nhiều cây xanh ở thành phố Hồ Chí Minh như là công viên.
Tháng 4, công viên Tao Đàn. Và để mà cái thời điểm mà tránh tránh nóng mà tốt nhất đó, đó là cái thời điểm vào sáng sớm, thì tụi em có thể là thức dậy vào lúc sáng sớm là tụi em đi uống cà phê ở công viên Tao Đàn hoặc là ở công viên 30 tháng 4. Và dưới cái thời tiết nắng nóng này nè, là sau khi mà trải qua những cái tiết học rất là căng thẳng và rất là mệt mỏi.
Thì tụi em cũng có thể tìm đến những cái nơi mà có nhiều cây xanh như công viên.
Hoặc là một số những cái địa điểm như là những cái cửa hàng tiện lợi nè.
Hoặc là những cái quán cà phê mà có máy lạnh mà có cái giá tiền trong tầm khúc của sinh viên.
Thì tụi em có thể tìm đến nơi đó để mà tránh nóng vào những ngày hè cực kỳ nóng nực của thành phố Hồ Chí Minh.
Thường thì tụi em sẽ chọn công viên nơi có nhiều cây xanh để tránh nóng.
Tụi em thường sẽ ra đây ngồi uống nước, trò chuyện với nhau.
Hoặc là sẽ tập thể dục với nhau như là đi bộ này hoặc là chạy bộ với nhau.
Thì em nghĩ đây là một trong những cái giải pháp tốt mà tiết kiệm nhất đối với sinh viên.
Công viên thì vào buổi sáng hoặc là buổi chiều thì sẽ đông người.
Họ có thể tập thể dục nè, nói chuyện nè, hoặc là dẫn gia đình ra đây ăn uống nói chuyện.
Bên cạnh đó, những khu vui chơi giải trí, các khu du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như các khu vực lân cận cũng thu hút đông đảo người dân, nhất là vào dịp nghỉ cuối tuần.
Đặc biệt là những khu du lịch sinh thái với nhiều cây xanh.
Các gia đình có thể đến vừa tránh nóng vừa vui chơi, nghỉ ngơi thư giãn cả một ngày cho thoải mái.
Theo ghi nhận vào dịp cuối tuần, lượng khách đến các khu vui chơi như đầm sen nước.
Khu du lịch văn hóa Suối Tiên tăng gấp đôi so với thời điểm trước đó.
Điểm du lịch sinh thái lân cận thành phố Hồ Chí Minh, khu du lịch Sơn Tiên.
Lượng khách tăng gấp 3 lần vào cuối tuần.
Do nơi đây có diện tích rộng lớn phủ đầy mảng xanh, có nhiều không gian giải nhiệt mùa nắng nóng.
Với bãi biển nhân tạo lớn nhất Việt Nam, các farm trái cây tươi mát.
Và vùng sông nước như một Đông Nam Bộ thu nhỏ trong khuôn viên khu du lịch.
Tạo cho du khách cảm thấy thú vị như đến một vùng đất xanh tươi mát mẻ, tránh xa nắng nóng.
Khi mà vào đây em trải nghiệm cảm giác là mình vừa có cái không gian xanh rất là đẹp.
Vừa mang tính chất là dân dã miền quê Đông Nam Bộ, vừa có những cái khu giải trí rất là vui.
Sau những cái giờ làm việc học tập mệt mỏi thì đa số bây giờ là khu công nghiệp rất là nhiều.
Mấy bạn sẽ không được tiếp xúc nhiều với lại những cái mảng cây xanh hay là khu vui chơi sinh thái.
Thì có một địa điểm như là khu du lịch Thanh Tiên nó sẽ rất là tốt.
Trong cái việc là tổ chức tham quan, vui chơi cho các bạn sau những giờ học tập.
Nơi đây thì nó rất là thích hợp với các bé để tham quan, trải nghiệm.
Tại vì nó rất là thân thiện với môi trường.
Tiếp theo đó là không gian thì rất là xanh, sạch, các bé sẽ được có trải nghiệm cũng như là học hỏi.
Được nhiều thứ kiến thức như là bảo vệ môi trường, tham quan với thiên nhiên.
Hòa đồng với thiên nhiên và thích hợp cho các bé là các bé tới đây để học hỏi thêm.
Cũng như là vui chơi, được tinh thần được thoải mái.
Với thời tiết nắng nóng gay gắt trong nhiều ngày, những địa điểm chữa lành ngày nắng nóng.
Của người dân như là nhu cầu cần thiết.
Việc tìm được cho mình và gia đình một nơi thích hợp để vừa tránh nóng, vừa vui chơi giải trí.
Giúp giải tỏa những căng thẳng mệt mỏi, tạo động lực cho mọi người học tập làm việc được tốt hơn.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh quyết định dừng đầu tư dự án xây dựng trung tâm thể dục thể thao Phan Đình Phùng.
Theo hình thức hợp đồng BT để chuyển sang phương thức đầu tư công.
văn phòng ủy ban nhân dân tp hcm vừa thông báo kết luận của chủ tịch ủy ban nhân dân tp hcm

Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố về dự án xây dựng trung tâm thể dục thể thao Phan Đình Phùng.
Trên đường Võ Văn Tần, quận 3 theo hình thức đối tác công tư theo hợp đồng BT chuyển sang phương thức đầu tư công.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Kế hoạch và Đầu tư hoàn chỉnh báo cáo tham mưu.
Dự thảo tờ trình của Ủy ban nhân dân thành phố, báo cáo ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố.
Về dừng đầu tư dự án theo hình thức đối tác công tư chuyển thành đầu tư công. Các sở ngành cần xem xét cơ sở pháp lý, rà soát công.
Việc nhà đầu tư đã thực hiện, xác định chi phí hợp lý để làm cơ sở đàm phán với nhà đầu tư theo nguyên tắc xử lý đúng quy định. Đồng thời, Sở Văn hóa và Thể thao thực hiện nhiệm vụ chuẩn bị đầu tư dự án nhà thi đấu Phan Đình Phùng.
Theo phương thức đầu tư công. Đặc biệt, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh dự án cần phấn đấu.
Đã hoàn thành thủ tục đầu tư khởi công trước ngày 30 tháng 4 năm 2025.
Để kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Hơn 50.000 hộ dân ở đồng bằng sông Cửu Long sẽ thiếu nước ngọt sinh hoạt trong mùa khô này.
Những chuyến xe trong quỹ nước ngọt Xà Lan không đồng đã hoạt động không ngừng.
Mang nước ngọt đến cho bà con nhằm giảm bớt khó khăn trong lao động và sinh hoạt.
Không chỉ có các giải pháp từ cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Mà chính những người dân cũng nghĩ ra những biện pháp hỗ trợ nguồn nước sạch cho bà con của mình.
Những ngày qua, rất nhiều tấm lòng hảo tâm trong và ngoài địa phương đã chung tay.
Để hỗ trợ bà con vượt khó, trong đó tiêu biểu là quỹ nước ngọt Xà Lan không đồng.
Mọi người cùng đóng góp theo khả năng của mình, từ tiền bạc đến công sức lao động.
Đến nay, đã có 6 xà lan vận chuyển hơn 3.700 m.
Nước từ Đồng Nai về và được trữ trong đầm.
Mỗi ngày các xe tải hút nước và mang đến cho bà con gặp khó khăn.
Ngoài ra, hơn 80 vòi nước công cộng đã được lắp đặt tại những điểm khô cằn.
Đáng chú ý, các xã còn tổ chức đội chở nước lưu động phục vụ những người già yếu.
Neo đơn, bệnh tật, gặp khó trong việc đi lại.
Tình trạng khô hạn tại đồng bằng sông Cửu Long dự báo sẽ kéo dài đến tháng 5.
Vì vậy, những hành động nhân ái không chỉ mang lại nước uống.
Mà còn là điều kiện để bà con vượt qua thời kỳ khó khăn này.
Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, cứ vào mỗi thứ sáu hàng tuần.
Thì thợ lặn Ban Quản lý Vịnh Nha Trang tổ chức chuyến lặn biển.
Không phải họ lặn biển để ngắm san hô như khách du lịch.
Mà họ lặn biển để thực hiện các nhiệm vụ bảo vệ rạn san hô trong vịnh Nha Trang.
Chính những việc làm này đã giúp cho rạn san hô tại khu vực biển Hòn Mun và Hòn Chồng.
Nhanh chóng phục hồi.
Phóng sự này cũng khép lại.
Kinh tế phương Nam hôm nay. Hôm nay, anh Tĩnh cùng các đồng nghiệp trong đội lặn thuộc Ban Quản lý Vịnh Nha Trang.
Thực hiện nhiệm vụ tại khu vực biển Hoàng Môn.
Nhiệm vụ của nhóm là nhặt rác dưới đáy biển và bắt sao biển gai.
Đây là những đối tượng trực tiếp tác động đến sự phục hồi sinh trưởng.
Và phát triển của rạn san hô trong khu bảo tồn Hòn Mun.
Những cái rác này là rác sinh hoạt, có thể là tàu cá hoặc là họ đánh ngoài khơi.
Nhưng mà vô tình nó bị rách thì nó tấp vào.
Thì cái hoạt động của tụi em làm hàng tuần á là một tuần sẽ đi dọn vệ sinh và bắt xe gai một lần.
Trong vòng đời con sán biển gai á, tức là nó ăn khoảng 25 mét vuông san hô.
Lưới ma là tấp vào rạn san hô thì nó gây cản trở sự phát triển của san hô.
Vì vậy mà yêu cầu là ban quản lý Vịnh Nha Trang là phải bắt buộc.
Là phải tổ chức là nhặt rác ở dưới đáy biển và bắt sao biển gai.
vì vậy là bắt xa biển gai để nhanh mục đích
Là để bảo vệ cái rạn san hô, để tạo cho môi trường nước ở đây được trong sạch hơn.
Thông thường, Ban quản lý Vịnh Nha Trang triển khai lặn dọn rác và bắt sa biển gai mỗi tháng một lần.
Thời gian này, sa biển gai xuất hiện nhiều nên công việc được thực hiện hàng tuần.
Từ những nỗ lực này, cùng với các giải pháp của thành phố Nha Trang.
Mà hệ sinh thái rạn san hô xung quanh Hòn Mun đang trong quá trình phục hồi tốt.
Sau khi bị suy giảm nghiêm trọng vào năm 2022.
Đến nay, độ che phủ của san hô dao động trong khoảng 30.
Tăng so với mức 10-20% trước đây.
Các loài san hô tạo rạn có vai trò rất quan trọng trong việc tạo tầng tán che.
Để sinh vật biển sinh sôi, ẩn tránh kẻ thù.
Cũng như có nhiều nguồn thức ăn cho sinh trưởng và phát triển.
Bảo vệ phục hồi rạn san hô cũng chính là bảo vệ hệ sinh thái Vịnh Nha Trang.
Một trong 16 khu bảo tồn biển của cả nước.